Ubnd tp Đà Nẵng vừa có công văn thống nhất đề xuất của Sở Giao thông Vận tải.
Tạm dừng hoạt động đối với xe ô tô kéo rơ móc, sơ mi rơ móc và xe ben chở đất, cát, vật liệu xây dựng.
Trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt 2 năm hai nghìn hai mươi.
Tạm ngưng hoạt động đối với các loại xe ô tô kéo rơ móc, sơ mi rơ móc, xe ô tô tải ben.
Lưu thông chở đất cát, vật liệu xây dựng, san lấp trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Trừ các tuyến đường như hầm Hải Vân, Túy Loan, một số đoạn đi qua quốc lộ 14B, quốc lộ 1.
Đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi đoạn đi qua địa phận Đà Nẵng.
Trong các ngày 31 tháng 8 và từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 4 tháng 9 và sáng ngày mùng 5 tháng 9.
Ủy ban nhân dân thành phố giao các sở ngành liên quan, Ủy ban nhân dân các quận huyện và các đơn vị liên quan.
Triển khai kế hoạch bảo đảm an toàn giao thông, tăng cường lực lượng chốt trực, kiểm tra.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, đặc biệt là tại các điểm thi trong thời gian diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.